Do ảnh hưởng của khí hậu phơn Tây Nam nên từ tháng 11 đến tháng 3 và tháng 4 hàng năm, trên địa bàn các xã vùng lìa huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị xuất hiện nắng nóng làm cho các con sông suối bị khô.
Tình trạng này khiến cho người dân ở các xã vùng lìa thiếu trầm trọng nước sạch để sử dụng trong sinh hoạt.
Phải rất vất vả, chị Hồ Thị Em ở thôn Cu Rông, xã A Sinh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị mới lấy được một ít nước về dùng nấu ăn cho gia đình mình.
Ở đây rất khó khăn về nguồn nước, mỗi ngày tôi tới đây lấy nước 3 lần, dùng để nấu ăn, uống vì không có nước sạch khác, rất khó khăn cho phụ nữ chúng tôi.
Toàn thôn Cu Rông, xã A Sinh, huyện Hướng Hóa có hơn 60 hộ dân đều sử dụng nguồn nước từ cái hố nhỏ chưa đầy 1 mét vuông này.
Theo người dân cho biết, nếu không có mưa thì nguồn nước này cũng sẽ cạn.
Để giải quyết vấn đề thiếu nước sạch, huyện Hướng Hóa đã đầu tư một số giếng bơm cho người dân.
Thế nhưng nguồn nước từ giếng bơm người dân chỉ dùng để giặt hay tắm cho trẻ mà thôi. Đề xuất với Đảng và nhà nước để mà hỗ trợ thêm cái giếng khoan.
Lọc lại cái vôi để bà con an toàn về sinh hoạt. Sắp tới huyện cũng sẽ hỗ trợ đầu tư cho từng cụm như thế thì là từng cái hệ thống lọc nước để dùng chung để cho bà con cũng đảm bảo cái nước sinh hoạt cho bà con. Ngoài ra thì huyện cũng sẽ tổ chức cho khảo sát đối với những cái thôn, những cái cụm dân cư mà chưa có máy bơm mà đang còn thiếu nguồn nước.
Thì cũng sẽ hỗ trợ thêm một số cái máy bơm cũng như cái cụm lọc để cho đảm bảo cái nước sinh hoạt.
Hy vọng những giải pháp trên của huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị sẽ sớm được triển khai.
Để giúp cho người dân ở các xã vùng lìa không còn phải chịu cảnh cứ đến mùa khô hạn lại không có nước sạch để dùng.